Suốt đêm qua, mưa to đến rất to tại Thuận Châu và thành phố Sơn La gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Theo thông tin mới cập nhật, tại xã Tông Lệnh và xã Bon Thạm Phạng, huyện Thuận Châu, mưa lũ đã làm chết 5 người, 3 người hiện đang mất tích.
Mưa lũ cuốn trôi nhiều nhà cửa, hoa màu của nhân dân, nhiều nhà dân bị sập đổ và cuốn trôi hoàn toàn.
Vào lúc 1 giờ sáng nay 25 tháng 6, tại quốc lộ 6 khu vực Triềng Bắc, huyện Thuận Châu, do mưa lớn gây tắc đường.
Mưa lớn làm ngập một chiếc xe khách, 30 hành khách trong xe phải phá cửa kính để thoát ra ngoài.
Hiện giao thông tại khu vực này vẫn đang ách tắc.
Ngay trong đêm, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sơn La, huyện Thuận Châu, thành phố Sơn La đã đi kiểm tra và chỉ đạo công tác cứu hộ, cứu nạn và di chuyển các hộ dân khỏi vùng ngập lụt và huy động các lực lượng tìm kiếm người mất tích.